Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, không khí lạnh liên tục dồn xuống tiếp tục là nguyên nhân mang đến quá trình giảm nhiệt sâu.
Về đêm và sáng sớm ở các tỉnh miền Bắc.
Lúc này nhiều nơi ở Bắc Bộ nhiệt độ thấp dưới 14 độ, trời khá rét.
Tuy nhiên nằm trong khối khí với bản chất là lạnh và khô, vì thế toàn vùng không có mưa.
Dự báo trong ngày hôm nay, trạng thái tạnh giáo không có mưa vẫn sẽ được tiếp tục duy trì.
Trời có nắng sớm, vì thế nền nhiệt ở Bắc Bộ sẽ tăng khá nhanh.
Dự báo ở các tỉnh vùng núi nhiệt độ sẽ phổ biến từ 21 đến 23 độ.
Trong khi đó ở khu vực Trung Du và vùng đồng bằng có mức nhiệt là từ 24 đến 26 độ.
Đáng lưu ý là ban ngày độ ẩm trong không khí sẽ thấp dưới 50%, sẽ mang đến tình trạng khô hanh, nứt nẻ.
Trái ngược với thời tiết tạnh giáo ở các tỉnh thành miền Bắc, không khí lạnh với đới gió đông bắc.
Lại tương tác với địa hình đón gió ở các tỉnh thành miền Trung.
Vì thế hôm nay Trung Bộ tiếp tục có mưa.
Vùng mưa sẽ trải dài suốt từ Nghệ An trở vào cho tới tận khu vực Bình Thuận.
Trong đó tâm mưa sẽ tập trung nhiều nhất ở khu vực Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Phú Yên, Ninh Thuận và tận Bình Thuận.
Với cường độ đạt cấp mưa to, có nơi mưa rất to, với lượng mưa là trên 100 mm.
Cùng với những cơn mưa thì nền nhiệt trong ngày hôm nay ở miền Trung tiếp tục thấp.
Từ Thanh Hóa xuống đến Quảng Nam, nhiệt độ sẽ thấp dưới 23 độ.
Còn khu vực từ Quảng Ngãi trở vào cho đến Bình Thuận có mức nhiệt là từ 25 đến 27 độ.
Không khí lạnh và nhiễu động gió đông không chỉ gây mưa cho các tỉnh miền Trung.
Mà còn lan sang cả Tây Nguyên, khiến cho khu vực này trong ngày hôm nay cũng có mưa vừa mưa to.
Cục bộ có điểm mưa rất to.
Nhiệt độ ở Tây Nguyên trong ngày cũng không cao, phổ biến từ 25 đến 27 độ.
Còn tại Nam Bộ trong ngày hôm nay vẫn chịu tác động của nhiễu động gió đông.
Nên ở đây cũng có mưa giải rác.
Riêng khu vực ven biển sẽ là những nơi có mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Nhiệt độ sẽ là từ 29 đến 32 độ.
Trên biển, trong ngày hôm nay, vùng gió mạnh vẫn duy trì trên nhiều vùng biển.
Trong đó khu vực có gió mạnh nhất là khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Với cường độ gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giới cấp 9, biển động mạnh.
Với sóng biển cao từ 3 đến 5 mét.
Còn ở khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Và vùng biển ngoài khơi Nam Bộ có mưa rào và rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.